Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải cho biết đang theo dõi sát diễn biến và đường đi của bão Noru, cơn bão số 4.
Và trong ngày hôm nay sẽ có quyết định tạm đóng cửa một số sân bay trong vùng bão đổ bộ để đảm bảo an toàn hàng không.
Trước ảnh hưởng của cơn bão được đánh giá là mạnh nhất 20 năm trở lại đây.
Tin từ Cục Hàng không Bộ Giao thông Vận tải cho hay, cơ quan này đang phối hợp với đơn vị liên quan.
Theo thêm đường đi, thời gian đổ bộ của bão Noru vào đất liền để đưa ra quyết định liên quan tới hoạt động hàng không.
Lãnh đạo Cục Hàng không cho biết phải tạm dừng khai thác một số sân bay trong vùng bão đổ bộ.
Dự kiến chiều nay ngày 26 tháng 9, cơ quan này sẽ ra quyết định liên quan tới đảm bảo hoạt động bay.
Trước ảnh hưởng của cơn bão được đánh giá là mạnh nhất 20 năm trở lại đây.
Bộ Giao thông Vận tải cũng có công điện gửi các cơ quan chuyên môn của Bộ thuộc lĩnh vực hàng hải.
Hàng không, đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phía Bắc.
Và dọc bờ biển từ Quảng Ninh đến Bình Thuận về ứng phó với bão Noru.